Với vị trí địa hình và điều kiện đất đai không thuận lợi, trong những năm qua, nỗ lực cải thiện mức sống cho nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Đã có những thay đổi tích cực, nhưng Mường Lát vẫn còn rất nghèo.
Chặng đường xây dựng nông thôn mới đang đặt ra nhiều thách thức cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Mường Lát.
Huyện Mường Lát có 8 xã và một thị trấn với khoảng 35.000 nhân khẩu, trong đó hơn 90% là người dân tộc thiểu số, chủ yếu là người.
Dân tộc Thái và Mông. Sau 21 năm thành lập, đến nay Mường Lát vẫn là một trong những huyện nghèo nhất cả nước.
Với tỷ lệ hộ nghèo trên 61%, 27 thôn bản vẫn chưa có điện lưới quốc gia.
Có câu nói vui rằng đã đến Mường Lát thì đừng nói chữ nghèo, vì có bao nhiêu xã thì bấy nhiêu thuộc diện nghèo.
Em với vợ thì làm lúa với là làm sắm, sắm thì trồng cho trâu bò thôi.
Lúa thì mình trồng để mình ăn mà đôi khi mình cũng đi mua nhiều thứ, ví dụ như là váy rồi các thứ để đi bán.
Để mình lấy tiền để kiếm cái ăn cho con.
Không có vùng chăn nuôi, là toàn là nó chăn dắt, dắt đi ăn rồi đến tối thì nó dắt về nhà.
Cho nên là mỗi một hộ thì riêng gia đình tôi thì có 5-6 con bò mà thái dắt đi dắt lại nó cũng khó rồi, cho nên là không thể nuôi được nhiều.
cho nên là không thể nuôi được nhiều hơn nữa
Đoạn tiếp giáp giữa hai huyện nghèo, giao thương thưa thớt, hàng hóa qua lại không nhiều. Với đa số người dân là đồng bào thiểu số, nguồn nhân lực của địa phương rất hạn chế do trình độ dân trí thấp.
Nếp nghĩ, cách làm lạc hậu, việc tuyên truyền phổ biến chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước đến với người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Xã thì hiện nay mới chỉ là 3 trên 19 tiêu chí đối với cấp xã thôi.
Tuy nhiên thì xã đang tập trung là thực hiện cái điểm là xây dựng tập trung chủ yếu là ở thôn bản.
Xã Mường Lý thì là cái xã duy nhất.
Nói là năm 2016 là được công nhận một cái bản nông thôn mới là cái bản Chiềng Nưa.
Và năm nay, năm 2017 này và tới đây thì có cái quyết định của huyện rồi là sẽ được công nhận thêm cái bản Nàng là bản nông thôn mới.
Với những huyện nghèo như Mường Lát, Trung ương đã và đang có nhiều chương trình dự án, chủ trương đầu tư, hỗ trợ cho vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, biên giới.
Trong giai đoạn 2013-2018, bên cạnh việc hỗ trợ theo nghị quyết 30A cho các hộ nghèo.
Đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Mường Lát tự nguyện trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng sẽ được hỗ trợ 3.000 tấn gạo một năm từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để tạo công ăn việc làm, xóa đói giảm nghèo cho đồng bào dân tộc thiểu số, bảo đảm môi trường sinh thái cho lưu vực sông Mã, huyện Mường Lát đã vận động nhân dân chuyển đất nương rẫy sang đất trồng rừng.
Mỗi hộ dân tộc thiểu số tham gia trồng rừng mỗi tháng sẽ được hỗ trợ 15 kg gạo một khẩu một tháng.
Sau 6 năm, người dân sẽ được hưởng lợi toàn bộ giá trị rừng cây do gia đình trồng. Để phát huy vai trò chức năng.

Với sự vào cuộc của nhiều tổ chức đoàn thể địa phương như hội cựu chiến binh, hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Nghề chủ yếu ở đây là trồng trọt và chăn nuôi.
Chính vì vậy cho nên là phụ nữ có vai trò rất là quan trọng trong cái vấn đề phát triển kinh tế.
Với cái kênh hội của chúng tôi thì chúng tôi cũng đã phát động chị em vay vốn ngân hàng chính sách để phát triển kinh tế cho hộ gia đình.
Bản trắng đảng viên giữa thung xa lầm lũi, anh về đây nhen đầm ấm tình người.
Một đôi vai gánh hai trọng trách, quân phục màu xanh, lấm đỏ đất chân đồi.
Đối với người dân xã Trung Lý, huyện Mường Lát, Thiếu tá Phạm Văn Tôn, đồn biên phòng Trung Lý là cái tên vô cùng thân thuộc.
Ngày anh nhận nhiệm vụ Phó Bí thư Đảng ủy xã Trung Lý, ít ai ngờ rằng người lính quân hàm xanh ngày đêm ba bám bốn cùng.
Giúp đỡ đồng bào dân tộc xóa đói giảm nghèo, đẩy lùi lạc hậu ấy lại làm nên kỳ tích trong công tác củng cố cơ sở Đảng.
Xóa điểm trắng đảng viên tại 11 trên 12 bản Mông chưa có tri bộ.
Về bản thân cá nhân của tôi đấy thì là được Bộ Chỉ huy Biên phòng điều sang để tham mưu giúp Đảng, chính quyền địa phương.
Trước hết tôi nhận thức rõ là trách nhiệm của mình phải làm gì và làm như thế nào để đổi mới.
Chứ không phải là làm thế nào mà.
Dậm chân tại chỗ. Do đó chúng tôi đã xác định đây là tìm ra những cái giải pháp nó cụ thể.
Đi từng thôn bản một, tức là cái chung thì là chung rồi, nhưng mà cái riêng đồng bào Thái khác, đồng bào Mông khác, đồng bào Mường khác.
Nghĩa rằng làm thế nào mà sát nhất, thực tế nhất để làm sao dễ hiểu nhất, dễ tiếp xúc nhất.
Xây dựng Đảng là then chốt, phát triển kinh tế là trọng tâm.
Vai trò của đội ngũ đảng viên tại huyện Mường Lát vô cùng quan trọng.
Bởi đồng bào dân tộc thiểu số tại đây có quan điểm rất rõ ràng.
Đảng viên là đầu tàu, đảng viên mà để gia đình mình nghèo thì chưa giỏi, chưa dám nghĩ dám làm.
Chưa giỏi thì việc tuyên truyền vận động chủ trương chính sách và các mô hình kinh tế đến bà con sẽ không có nhiều hiệu quả.
Chúng tôi đến gặp anh Vi Văn Thắm, trưởng bản Nàng 1, xã Mường Lý.
Gia đình anh hiện tại đã có cơ ngơi khang trang, là thành quả của những năm tháng xoay sở đủ mọi hướng để thoát nghèo.
Mỗi một người đảng viên như bản thân tôi phải làm trước làm gương cho dân.
Thứ nhất là phát triển kinh tế gia đình, rồi là cái khâu chăn nuôi phát triển kinh tế là phải nuôi cho hợp lý, áp dụng khoa học kỹ thuật để phát triển.
Chính sách và sự hỗ trợ của đất nước dù có nhiều như thế nào cũng không thể hiệu quả nếu thiếu sự nỗ lực vươn lên của mỗi cá nhân.
Tại xã Mường Lý, gia đình chị Đinh Thị Hòa là một ví dụ tiêu biểu cho điều đó.
Không có ruộng nương nên thu nhập chủ yếu từ nguồn chăn nuôi trên mảnh đất của gia đình.
Để có thêm nguồn thu, gia đình chị đã chủ động tìm tòi phương hướng đa dạng hóa chăn nuôi.
Chị chia sẻ, lấy chồng từ năm 16 tuổi, thời đó với người Thái ở đây đã là muộn.
Giờ chỉ mong trước kia tiếp tục đi học thì sẽ đỡ đần được cho gia đình nhiều hơn.
Dù vậy, những năm tháng khó khăn đã đi qua, hiện mỗi năm trừ chi phí các loại, gia đình chị cũng dành dụm được 50 triệu đồng.
Nói chung là gia đình là cũng chăn nuôi chủ yếu là bò, rồi sau đó là lợn, lại gà, rồi ngan, các loại cá thêm vào là trồng cây lưu niên.
Năm nay thì vừa xuất được 50 cân ngan ạ, thì là một cân 100, với là vừa xuất là 47 cân lợn.
Còn cá thì sẽ sắp tới mùng 2 mới xuất nhưng mà cũng tầm độ 60 hay gần tạ gì đó cũng nhiều lắm.
Nhà tôi nuôi là loại cá trắm, cá chép, cá vượng, cá trôi sông Hồng cũng có.
Sùng A Tủa, người dân tộc Mông tại xã Tân Trung lại là một ví dụ khác.
Cưới hỏi từ năm 16, hai vợ chồng mới 21 tuổi mà nay đã có hai mặt con.
Cuộc sống trong bản tự sản tự tiêu, kiếm được đồng tiền vô cùng vất vả mà không hề ổn định.
Tủa quyết tâm về trung tâm huyện Mường Lát học sửa chữa ô tô để có cái nghề.
và sau này giúp đỡ nhiều hơn cho vợ. Vợ thì ở nhà nó nuôi hai con, em thấy gia đình nó khổ nghèo nên em muốn ra cái nghề để mà làm thì giúp đỡ gia đình sau này. Thế em làm đây thì chú giả cho được bao nhiêu một tháng? Dạ, em làm đây là chú giả 3 triệu một tháng. Thế còn bình thường ở nhà mà làm thì được bao tiền, được bao tiền một tháng? Em làm nhà thì không biết là bao nhiêu tháng, đường thì cứ đi làm hết năng là thu hoạch. Là một huyện miền núi với 100 km biên giới với nước bạn Lào, đã có giai đoạn Mường Lát là điểm nóng của ma túy và